Vào tối ngày 7 tháng 10, Trung tá Phan Quang Pháp, trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hải.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Đà Nẵng cho biết đang phối hợp với Công an phường Mỹ An.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng lấy lời khai đối với tài xế điều khiển xe tải mang biển kiểm soát.
Có hành vi chống đối lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Vào chiều tối ngày 7 tháng 10, tổ công tác tuần tra của trạm cửa ô Hòa Hải đã phát hiện xe tải nói trên.
Đang lưu thông trên đường Hoàng Kế Viêm, quận Ngũ Hành Sơn có dấu hiệu vi phạm nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên tài xế đã không chấp hành hiệu lệnh mà đâm vào xe tuần tra của cảnh sát giao thông.
Rồi tăng ga bỏ chạy qua nhiều tuyến đường trung tâm thành phố.
Khi không còn đường trốn chạy, tài xế xe tải đã nhảy khỏi cabin để lẩn trốn.
Nhưng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông khống chế đưa về trụ sở công an phường Mỹ An để làm việc.
Tại cơ quan công an, tài xế khai nhận tên là Đặng Ngọc Dũng, sinh năm 1971.
trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Lý do tăng tốc bỏ chạy gây nguy hiểm cho người và phương tiện trên đường là do xe tải đã hết thời hạn lưu hành.
Nên muốn trốn tránh sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông.